Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nơi ở đối với Lưu Hồng Sơn, trú tại tỉnh Bình Dương để điều tra làm rõ về hành vi buôn lậu.
Theo điều tra ban đầu, bị can Lưu Hồng Sơn là giám đốc của một công ty trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một, hoạt động trong lĩnh vực chế biến và kinh doanh chế biến nông sản.
Quá trình hoạt động kinh doanh, Sơn đã lợi dụng chính sách ưu đãi miễn thuế nhập khẩu của nhà nước đối với hoạt động xuất nhập khẩu, kinh doanh hạt điều theo loại hình sản xuất xuất khẩu để thực hiện hành vi phạm tội.
Trong thời gian từ năm 2018 đến năm 2022, công ty của Sơn đã nhập khẩu hơn 23.413 tấn hạt điều nguyên liệu được ưu đãi miễn thuế nhập khẩu có giá trị hàng hóa kê khai là 646 tỷ đồng.
Ngay khi nhập khẩu hạt điều về đến Việt Nam, Lưu Hồng Sơn đã không tiến hành sản xuất, chế biến để xuất khẩu theo với quy định.
Mà bán sang tay toàn bộ lô hàng hạt điều nguyên liệu cho người khác để tiêu thụ trong nước hưởng lợi nhuận.
Sau đó Sơn mua lại hạt điều nhân từ các cơ sở sản xuất chế biến nhỏ lẻ trong nước để xuất khẩu nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Với hành vi tàng trữ gần 150 kg pháo nổ, đối tượng Hà Minh Khương vừa bị công an huyện Ea Kar phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khương khai nhận, trước đó vào ngày 18 tháng 11, Khương đến tỉnh Gia Lai mua của một người không rõ nhân thân lai lịch 85 hộp pháo nổ, tổng trọng lượng gần 150 kg với số tiền hơn 21 triệu đồng.
Sau đó Khương dùng xe ô tô tải vận chuyển toàn bộ số pháo này về tại nhà ở xã Cư Huê, huyện Ea Ca để cất giấu, sau đó bán kiếm lời trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhưng Khương chưa kịp cất giấu thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, Khương đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thì thường vào những cái dịp Tết thì các loại tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy và các loại tội phạm khác hoạt động rất là phức tạp.
Xác định cái tình hình trên, công an huyện Ea Kar đã phối hợp chặt chẽ với phòng an ninh mạng và chúng tôi bắt quả tang.
Đối tượng Khương đang tàng trữ 85 hộp pháo trong 5 thùng giấy và trọng lượng khoảng 1,5 tạ pháo nổ.
Qua cái vụ việc trên thì cơ quan công an khuyến cáo người dân, thứ nhất là chúng ta chấp hành tốt các quy định của pháp luật.
Đặc biệt đó là trong dịp gần Tết thì chúng ta không tàng trữ, mua bán, sử dụng các loại pháo nổ và được cấm, được nhà nước cấm theo quy định của pháp luật.
Hiện công an huyện Ea Kar tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Khương theo đúng quy định của pháp luật.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán thì hành vi sử dụng, tàng trữ các loại pháo nổ trái phép càng ngày càng nở rộ và mới đây thì vì sử dụng.
Các loại thuốc pháo trái phép, ông Nguyễn Hoàng Phúc Thệ trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã bị Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính là 7,5 triệu đồng.
Vào tối ngày 14 tháng 10, người dân thành phố Đà Lạt bất ngờ chứng kiến màn đốt pháo hoa quy mô lớn với những tiếng nổ lớn kéo dài khoảng gần 5 phút tại khuôn viên một khách sạn trên đường Nguyễn Du, thành phố Đà Lạt.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, công an phường 9 thành phố Đà Lạt đã tới làm việc với những người liên quan để xác minh làm rõ.
Cơ quan chức năng xác định người thực hiện hành vi đốt pháo hoa quy mô lớn kéo dài khoảng gần 5 phút là ông Nguyễn Hoàng Phúc, một du khách tới từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tối hôm đó, ông Phúc đã thuê khách sạn tổ chức một sự kiện với nhiều người tham dự tại khách sạn nơi xảy ra đốt pháo.
Thời gian qua, tình trạng xe dù bến cóc dừng đỗ tùy tiện đón trả khách, xếp dỡ hàng hóa là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng ùn tắc.
Mất an toàn giao thông trên các tuyến đường cửa ngõ.
Để ngăn chặn tình trạng này và kiềm chế tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định đã thực hiện các biện pháp tăng cường tuần tra, xử lý các trường hợp xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách, container chở hàng hóa vi phạm.
Càng về cuối năm, hoạt động vận tải hành khách, xe chở hàng hóa càng tăng cao.
Để việc xử lý phương tiện vi phạm một cách có hiệu quả, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường chính, tuyến quốc lộ, chủ động bố trí lực lượng xử lý.
Đảm bảo khép kín thời gian, tuyến địa bàn, không để các phương tiện kéo dài tình trạng vi phạm. Thấy rõ được cái hiệu quả của cái công tác này thì là lãnh đạo Bộ Công an cũng đã chỉ đạo các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện cái kế hoạch này đến hết ngày 31.
Tháng 11 năm 2023. Đấy, trong cái dịp này thì chúng tôi cũng từ lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh thì cũng đã tập trung đi bàn lực lượng đấy, tuần tra kiểm soát đấy, và kiểm tra cái phương tiện này trên các tuyến quốc lộ, rồi tỉnh lộ, đấy, rồi nơi mà có những cái bến bãi kinh doanh vật liệu xây dựng, hàng hóa, cũng như là tại các bến xe đấy, mà có hoạt động liên quan đến vận tải hành khách tham gia giao thông.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, các lỗi vi phạm chủ yếu như chở quá số người quy định.
Các vi phạm liên quan đến lệnh vận chuyển, tuyến đường, lịch trình, hành trình vận tải, hợp đồng vận chuyển, danh sách hành khách, vi phạm quy định về lắp camera giám sát và thiết bị giám sát hành trình trên xe ô tô kinh doanh vận tải, phù hiệu, thời gian điều khiển phương tiện. Mình chạy tuyến thành phố Vinh, thành phố Hải Phòng, mình cơ bản là tuân.